Tin từ Bệnh viện Hữu nghị Hà Nội, các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp và khoa gây mê hồi sức của bệnh viện mới đây đã phẫu thuật thành công lấy bỏ khối u ác tính buồng trứng khổng lồ nặng gần 13 kg.
Cụ thể, bệnh nhân là bà NTL, 60 tuổi, sống tại Thanh Trì và viện trong tình trạng đau tức bụng, khó thở, đại tiểu tiện khó, đặc biệt bụng to như mang thai 8 đến 9 tháng.
Bệnh nhân chia sẻ, vài tháng trở lại đây, bệnh nhân thấy bụng to dần, nghĩ do béo bụng nên chỉ ăn kiêng và tập thể dục.
Tuy nhiên, thấy bụng vẫn ngày càng to ra, đau tức nhiều, nằm thở khó, ăn uống kém hẳn, đi lại khó khăn nên mới vào viện kiểm tra.
Sau khi chụp cắt lớp ổ bụng, các bác sĩ phát hiện một khối u rất lớn có tính chất ác tính ở buồng trứng, đường kính trên 50 cm.
Khối này chiếm toàn bộ ổ bụng, dính vào đại tràng bên trái, đè đẩy các tạng ruột non, gan, lách, thận và động mạch, tĩnh mạch chủ bụng.
Kèm theo là khối u xơ to ở tử cung. Sau hơn 2 tiếng phẫu thuật, các bác sĩ đã cắt bỏ thành công khối u buồng trứng và cắt toàn bộ tử cung đi kèm.
Kết quả giải phẫu bệnh là ung thư biểu mô buồng trứng. Hiện tại sau mổ, bệnh nhân tỉnh táo, đã ăn uống bình thường và dự kiến ra viện trong vài ngày tới.
Ung thư buồng trứng là khối u ác tính xuất phát từ một hoặc cả hai buồng trứng.
Theo thống kê, tỷ lệ mắc bệnh ung thư buồng trứng khoảng 4,6 trên 100.000 phụ nữ, bệnh có thể xảy ra ở nhiều độ tuổi, tuy nhiên, hay gặp nhất là phụ nữ trên 50 tuổi.
Ung thư buồng trứng là một trong những căn bệnh ung thư phổ biến ở nữ giới.
Bệnh diễn tiến âm thầm, triệu chứng không rõ ràng nên khó nhận biết, dễ nhầm lẫn với triệu chứng của nhiều bệnh lý khác.
Để hiểu rõ hơn về bệnh lý này, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích từ bác sĩ chuyên khoa.